Loại bỏ hoàn toàn tinh bột trong bữa ăn. Thực đơn giàu chất béo giúp giảm cân nhanh. Chế độ ăn keto đã và đang tạo thành trào lưu trên mạng xã hội, được rất nhiều bạn trẻ áp dụng để mong có được một thân hình như mong muốn. Trong cái khẩu phần ăn, gần như là cái giai đoạn đầu là người ta cắt bỏ hoàn toàn các cái thực phẩm.